Khu công nghiệp, lượng công nhân lớn. Đặc biệt, các trường hợp F có lịch trình di chuyển tại nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người. Để theo dõi những tin tức mới nhất của chúng tôi, cập nhật về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Quý vị đừng quên ấn like, subscribe và theo dõi kênh để ủng hộ chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.